Doanh nhân doanh nghiệp là lực lượng đóng vai trò quyết định trong việc huy động các nguồn lực, tạo ra sản phẩm và dịch vụ cho xã hội, góp phần quan trọng vào việc thực hiện chiến lược toàn diện về tăng trưởng và xóa đói giảm nghèo, tạo công ăn việc làm cho người lao động, giải quyết các vấn đề an sinh xã hội của quốc gia.
Và trong suốt 73 năm qua, những tư tưởng lớn của Chủ tịch Hồ Chí Minh về giới doanh nhân, doanh nghiệp Việt Nam được coi như kim chỉ nam, định hình cho đội ngũ những người làm kinh tế, phát triển doanh nghiệp, phát triển đất nước.
Sinh thời, Chủ tịch Hồ Chí Minh rất quan tâm đến đội ngũ doanh nhân Việt Nam. Ngay sau ngày đọc bản tuyên ngôn độc lập, khai sinh ra nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa, Bác đã có cuộc gặp mặt với giới công thương Hà Nội.
Tiếp đó, Hiến pháp năm 2013 cũng đã hiến định vai trò của đội ngũ doanh nhân Việt Nam, thể hiện sự quan tâm, ghi nhận và đánh giá cao của Đảng, Nhà nước đối với lực lượng này.
Điều đó đã tạo thêm niềm tin và sức mạnh cho cộng đồng doanh nghiệp, doanh nhân Việt Nam.
Trụ vững, vượt qua khó khăn, trở ngại, đóng góp vào sự nghiệp phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Mới đây nhất, tại buổi gặp mặt doanh nghiệp doanh nhân Việt Nam, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc khẳng định.
Chính phủ kiên định phương hướng kiến tạo, phát triển, đồng hành với doanh nghiệp để các doanh nghiệp chung tay cùng người dân cả nước phấn đấu hoàn thành toàn diện các chỉ tiêu kinh tế xã hội của cả nhiệm kỳ.
Chính phủ cũng rất mong doanh nghiệp cần kinh doanh liêm chính.
Và bảo vệ tốt hơn vấn đề môi trường.
Cha ông ta đã nói, dân cường thì nước thịnh, muốn đất nước giàu mạnh thì dân phải giàu.
Đất nước không thể giàu mạnh nếu cộng đồng doanh nghiệp yếu kém.
Cộng đồng doanh nghiệp và đội ngũ doanh nhân đã trở thành trụ cột của nền kinh tế, là lực lượng chủ lực đi đầu thực hiện cuộc cách mạng công nghiệp hóa, hiện đại hóa và hội nhập quốc tế.
Đội ngũ doanh nhân có mặt ở mọi lĩnh vực trong cuộc sống như sản xuất nông nghiệp, dịch vụ, các sản phẩm công nghiệp, mang lại nguồn lợi lớn cho nền kinh.